Chào buổi sáng quý vị khán giả, cơn mưa lớn trưa ngày hôm qua thì đã giúp bầu không khí ở miền Bắc có phần dịu hơn đôi chút.
Và từ hôm nay sẽ được dự báo là những ngày mưa lớn ở hầu khắp các khu vực và đợt mưa này sẽ có thể kéo dài đến cuối tuần.
Cao điểm là từ hôm nay cho đến thứ tư chị Thăng ạ.
Mặc dù trưa chiều nay thì trời vẫn có chút oi bức, thế nhưng mà khi mà mưa xuống thì chắc chắn là sẽ dễ chịu hơn.
Và thay vì ru rú ở trong phòng cả ngày, phòng điều hòa thì đây chính là lúc mà chúng ta có thể mở cửa ra, tắt bớt điều hòa.
Và sử dụng các thiết bị làm mát khác để hóa đơn tiền điện của chúng ta có thể bớt chóng mặt hơn.